Nắng nóng đã kéo dài sang ngày thứ 10 liên tiếp tại miền Trung và vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Sang ngày mai, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên đồng loạt xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó, vùng nóng gay gắt nhất là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Trị với ngưỡng nhiệt phổ biến là từ 37 cho đến 38 độ.
Riêng các điểm như là Tương Dương, Tây Hiếu, Hương Sơn, Hương Khê hay là Tuyên Hóa, nhiệt độ có thể cao trên 39 độ, trời nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên cũng có nắng nóng, nhưng nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Ở miền Nam tiếp tục xuất hiện những cơn mưa rào và rông về chiều và tối.
Tại thành phố Đà Lạt, trong chiều và tối qua, mưa to 54 mm đã khiến nhiều tuyến đường thành những con sông phố.
Khu dân cư dọc suối Cam Ly ở phường 2 đã ngập trong biển nước.
Dự báo trong chiều và tối mai, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, tại Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có mưa rào và dông về chiều và tối. Khu vực phía Nam của Tây Nguyên là Đắk Nông, Lâm Đồng và miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, mưa rào và rông xuất hiện từ rải rác đến nhiều nơi ở vùng biển phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.